Thanh tra Chính phủ đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2017 và phương hướng nhiệm vụ năm 2018 của ngành thanh tra.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Theo báo cáo của Thanh tra Chính phủ, năm 2017, toàn ngành đã triển khai trên 7.500 cuộc thanh tra hành chính.
Và trên 237.000 cuộc thanh kiểm tra chuyên ngành, phát hiện về vi phạm kinh tế gần 70.000 tỷ đồng.
Trên 17.000 ha đất, kiến nghị thu hồi trên 43.000 tỷ đồng và trên 4.900 ha đất.
Về công tác tiếp công dân, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo, công tác phòng chống tham nhũng.
Trong năm 2017 đã được toàn ngành thực hiện nghiêm túc, tuy nhiên vẫn còn hiện tượng chồng chéo khi tiến hành các cuộc thanh tra.
Chất lượng một số cuộc thanh tra chưa cao. Chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Ghi nhận nỗ lực của toàn ngành thanh tra trong năm 2017, đồng thời đề nghị.
Trong năm 2018, toàn ngành thanh tra cần đổi mới công tác theo hướng tăng cường thanh tra chuyên đề.
Giảm thanh tra vụ việc, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tiếp công dân.
Giải quyết kịp thời dứt điểm vụ việc khiếu nại, tố cáo mới phát sinh ngay từ cấp cơ sở.
Ngành thanh tra cần nhanh chóng hoàn thiện dự thảo luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Trình Quốc hội thông qua để thực hiện tốt hơn công tác quản lý nhà nước về phòng chống tham nhũng.